Việc xử lý các hành vi trái quy định của pháp luật liên quan tới thuốc điều trị COVID-19 như hiện nay. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương, Trường Đại học Dược Hà Nội, thuốc kháng virus là một loại thuốc được sử dụng đặc biệt để điều trị bệnh do virus gây ra. Có nhiều loại virus gây bệnh khác nhau và mỗi loại thuốc kháng virus chỉ có tác dụng trên loại virus đặc trưng. Nói cách khác, không thể đem thuốc điều trị virus này để dùng cho bệnh do virus khác gây ra. Các thuốc tác dụng trên vi khuẩn như các kháng sinh cũng hoàn toàn không có tác dụng trên virus. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương cho biết thêm, thuốc trị COVID-19, đặc biệt là thuốc kháng virus, đều là những thuốc mới được nghiên cứu. Vì vậy, các đặc tính của thuốc cũng như các tác dụng và độc tính vẫn cần tiếp tục theo dõi, nghiên cứu trong thời gian tới.
Liên quan tới vấn đề thuốc điều trị COVID-19, Bộ Y tế đã có quyết định về việc sửa đổi bổ sung một số điểm của hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19.
Trong đó bổ sung 3 loại thuốc kháng virus dùng điều trị cho người bệnh COVID-19 là Remdesivir, Favipiravir và Molnupiravir.
Trong đó lưu ý, thuốc Favipiravir 200 mg được dùng cho bệnh nhân COVID-19 mức độ nhẹ và trung bình. Remdesivir dành cho bệnh nhân mức độ trung bình và nặng, có suy hô hấp, phải thở oxy.
Thuốc kháng virus Molnupiravir được sử dụng có kiểm soát theo đơn, chỉ định và chịu sự quản lý chặt chẽ của cơ quan y tế.
Tôi mong Bộ Y tế thiết lập các kênh phân phối thuốc đến cho người bệnh nhanh chóng để không phải mua thuốc trên mạng như thời gian vừa qua.
Mong mọi người hãy cảnh giác, cẩn thận tiền mất tật mang lại ảnh hưởng tới sức khỏe người bệnh.
Tôi mong xử lý thật nặng những kẻ lợi dụng dịch bệnh để bán các loại thuốc giả, thuốc không rõ nguồn gốc trên mạng.
Hành động đó chẳng khác nào giết người trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Nhận thức rõ được sự nguy hiểm khi sử dụng các loại thuốc điều trị COVID-19 bán trôi nổi trên mạng.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trước sự nguy hiểm của việc dùng thuốc điều trị khi chưa được cấp phép hoặc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần tuân thủ đúng theo hướng dẫn điều trị COVID-19 của Bộ Y tế.
Hãy bình tĩnh và tiếp cận biện pháp chăm sóc y tế phù hợp.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Cùng với đó là một đặc sản rất riêng, đó là những cung đường qua miền đá.
Vâng, với những người có đam mê dịch chuyển và khám phá thì những cung đường đèo dốc chắc chắn là thử thách không thể bỏ qua.
Tuy nhiên đam mê nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn.
Bởi một bên là vách đá tai mèo dựng đứng, còn một bên là vực thẳm.
Chỉ cần một sơ suất nhỏ thôi thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông được phóng viên chúng tôi ghi nhận tại các tuyến đèo dốc thuộc địa bàn huyện Mèo Vạc của tỉnh Hà Giang. Ngày 18 tháng 12.
Năm 2021, trên đèo Mã Pì Lèng hướng từ Đồng Văn sang Mèo Vạc đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Chiếc xe Kia Morning chở 4 người đã bất ngờ lao xuống vực sâu khoảng 200 mét. Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân của vụ tai nạn.
Xe không chú ý quan sát trong quá trình vào cua, mất tập trung dẫn đến mất lái và lao xuống vực.
Và đây là hình ảnh chiếc xe sau khi tai nạn.
Vụ tai nạn này là tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra là đã làm 3 người chết tại chỗ và một người bị thương.
Đèo Mã Pì Lèng ấy là địa điểm nó dốc và buổi tối là sương mù.
Nên khi tiếp nhận các vụ tai nạn xảy ra.
Lực lượng chức năng đến hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Đó là sương mù, đèo dốc, công tác tìm kiếm cứu hộ của các nạn nhân thì rất gặp rất nhiều khó khăn.
Lái xe của tai nạn này thì đã quen địa hình, cũng đã quen địa hình.
Nhưng mà do cái điều kiện là thời tiết sương mù không thể đánh giá được hết cái mức độ nguy hiểm.
Do là một phút sơ sẩy.
Nên đâm ra là dẫn đến hậu quả nó rất nghiêm trọng.
Với địa bàn phức tạp, thường có những khúc cua, con đèo hiểm trở.
Đường đồi núi chính là một trong những nơi xảy ra nhiều vụ tai nạn ô tô thương tâm nhất.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mèo Vạc.
Cũng thường xuyên nâng cao công tác tuyên truyền cho các lái xe.
Đèo Bạc là vùng cao, rất nhiều đèo dốc.
Đề nghị các anh khi tham gia giao thông.
Hết sức chú ý.
Là đi làm chủ tốc độ và đi chậm để tránh cái vụ va chạm tai nạn xảy ra.
Với điều kiện tham gia giao thông đường đèo.
Thì trước tiên là thời gian qua thì được các anh lực lượng cảnh sát giao thông nhắc thường xuyên.
Thứ hai là bản thân cũng tự nhận thức rõ ràng là phải đi chậm lại và quan sát.
Rồi là nhường đường, đủ điều kiện nhường đường cho xe đi lại và đảm bảo được các điều kiện an toàn giao thông khi tham gia giao thông ạ.
Với đặc thù địa bàn vùng cao, đường đèo dốc, địa hình thì cua nhiều.
Vào mùa đông thì sương mù và đường trơn trượt.
Thì chúng tôi các tổ công tác tôi yêu cầu là quá trình mà tham gia tuần tra kiểm soát trên đường.
Thì cũng đưa ra những cảnh báo đối với các lái xe trên đường đèo.
Đặc biệt là cái khách du lịch.
Đó là cũng đưa ra những cảnh báo.
Một là điều kiện an toàn kỹ thuật phương tiện.
Tham gia giao thông trên đường đèo dốc phải kiểm tra an toàn kỹ thuật phương tiện.
Hệ thống phanh đèn còi và đặc biệt nữa là cái kỹ năng.
Về xử lý các tình huống xảy ra có thể xảy ra trên đường.
Vào thời điểm dịp cuối năm, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông sẽ tăng cao.
Nhưng trên thực tế, rất nhiều người có tâm lý bỏ qua những khuyến cáo của lực lượng chức năng.
Hay chủ quan khi cho rằng mình đã có kinh nghiệm lái xe trên những tuyến đường đèo dốc sương mù.
Tất cả những yếu tố này chính là những nguyên nhân khiến tai nạn giao thông.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Qua đây thì chúng tôi đánh giá là cái nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Ở trên đường đèo cái quan trọng nhất vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Cái xử lý tình huống khi vào cua xuống dốc.
Vì cái điều kiện ở đường trên này rất là hẹp và dốc.
Nhiều lái xe thì không chú ý quá trình vào cua là dẫn đến mất lái.
Và lấn sang đường lao xuống vực.
Trên địa bàn huyện Mèo Vạc trong năm 2021 đã xảy ra 4 vụ tai nạn.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Chính vì vậy, để đảm bảo an toàn giao thông trên các cung đường đèo dốc.
Ngoài nỗ lực của lực lượng chức năng thì việc người tham gia giao thông.
Chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ sẽ góp phần phòng ngừa.
Giảm thiểu tai nạn giao thông, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn.
Và các chế tài xử lý phải đủ sức gian đe. Câu chuyện đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Liên quan tới việc Bộ Tài chính vừa đưa ra quyết định phong tỏa các tài khoản chứng khoán.
Đứng tên ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 1 năm 2020.
Trước đó, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm thông báo sẽ hủy giao dịch bán gần 75 triệu cổ phiếu FLC.
Của ông Trịnh Văn Quyết. Khi xác định có hành vi bán chui cổ phiếu, không báo cáo.
Không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch.
Đang nói thì đây không phải là lần đầu tiên xảy ra việc bán chui.
Cổ phiếu của cá nhân này.
Sự vào cuộc kịp thời của các cơ quan quản lý nhà nước được các nhà đầu tư đánh giá cao.
Và rõ ràng đây là việc làm rất cần thiết để đảm bảo tính minh bạch, lành mạnh của thị trường chứng khoán.
Câu chuyện này sẽ được phân tích trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với khách mời là ông Nguyễn Hoàng Hải, Phó Chủ tịch Hiệp hội các nhà đầu tư tài chính.
Vâng ạ, lời đầu tiên thì cảm ơn ông Nguyễn Hoàng Hải đã dành thời gian đến với chương trình ngày hôm nay ạ.
Vâng ạ, câu hỏi đầu tiên dành cho ông đó là theo ông đánh giá như thế nào về các chế tài xử phạt?
Đã được đưa ra lần này về hành vi bán chui cổ phiếu của FLC.
Bao gồm cả việc là phong tỏa tài khoản cũng như là hủy giao dịch bán gần 75 triệu cổ phiếu ạ.
Tức là cái việc Bộ Tài chính nhanh chóng được ban hành các cái giải pháp để xử lý cái hành vi này.
Bước đầu thì cũng đã bước đầu là trấn an được thị trường.
Kịp thời trấn an được thị trường và nó lấy lại được cái lòng tin cho các nhà đầu tư.
Thì tôi nghĩ là cái bước đầu như thế là tốt và đã kịp thời lấy lại được, ổn định được cái tâm lý của các nhà đầu tư.
Và mong rằng là các cái bước tiếp theo thì sẽ xử lý tốt đẹp cho các nhà đầu tư bị thiệt.
Vâng ạ. Được biết thì đây không phải là lần đầu tiên mà việc bán chui cổ phiếu của ông Trịnh Văn Quyết.
Trước đó vào năm 2000.
Năm 2017 thì có gần 57 triệu cổ phiếu của FLC cũng được bán ra mà không công bố, không có một thông báo.
Mức xử phạt vào thời điểm đó là 65 triệu đồng.
Vậy cá nhân ông đánh giá như thế nào về mức xử lý này?
Cái năm 2017 thì cái vi phạm đấy là cũng là rất nghiêm trọng.
Bởi vì là tại đại cổ đông FLC đấy thì ông nói là ông sẽ mua cổ phiếu FLC.
Thế nhưng mà thực tế sau đó thì ông lại bán.
Âm thầm bán ra mà không.
Công bố thông tin.
Thì ở cái giai đoạn đấy chúng tôi cũng lên tiếng.
Và chúng tôi cũng đề nghị là Ủy ban chứng khoán họ nhanh chóng họ xử lý.
Thế nhưng cái vụ việc xử lý rất chậm.
Sau 6 tháng đấy thì họ mới đưa ra cái quyết định là xử phạt hành chính là ở mức là 65 triệu đồng.
Thì một cái mức là rất rất rất rất.
Vâng, ông có thể có đánh giá cụ thể hơn được không?
Cái việc xử phạt nhẹ như vậy thì nó có tác động như thế nào ạ? Tức là.
Tức là như này, cái việc xử lý nhẹ đấy thì sẽ tạo ra một cái tâm lý là cứ bán chui cổ phiếu đi.
Thu được rất nhiều lợi nhuận.
Thế nhưng mà cái mức độ xử phạt thì nó rất nhẹ.
Thì nó không so thấm đâu cái lợi nhuận đạt được.
Và cái tình trạng này nó vẫn tiếp diễn từ 2017 cho đến nay.
Không phải vụ việc của FLC đâu mà còn rất nhiều công ty khác cũng diễn ra.
Nhưng mà đây là cái việc này thì nó rất nghiêm trọng.
Một vụ việc rất nghiêm trọng nhưng được xử lý khá là nhẹ nhàng.
Với một cái mức xử phạt là nhẹ so với những cái lợi ích mà người ta thu được.
Thì rõ ràng sẽ có thể dẫn đến những hậu quả là những cái vụ việc tương tự có thể xảy ra, đúng không ạ?
Và đến thời điểm này thì pháp luật đã được sửa đổi chặt chẽ hơn để ngăn chặn những hành vi tương tự.
Mà cụ thể là theo Nghị định 156 của Chính phủ thì việc không công bố công khai thông tin trước khi bán cổ phiếu.
Thì còn phải chịu ít nhất là hai chế tài xử lý.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn về những thay đổi này trong cái chế tài xử lý hay không?
Tức là trong các năm gần đây đấy thì cái pháp luật về chứng khoán thì cũng cũng đã được hoàn thiện.
Đấy thì cái mức xử phạt thì cũng ở nhiều cấp độ.
Từ cái gọi là rất nhiều cái mức độ về cái xử phạt hành chính hay là xử lý về theo bộ luật hình sự.
Bộ luật hình sự thì cũng có quy định bốn cái tội danh quan trọng.
Để chống cái.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Thì ở trong cái bộ luật hình sự thì cũng quy định rất nhiều mức độ.
Đấy, thế như vậy là nếu nói về cái vấn đề là pháp luật răn đe thì chúng ta đã có tương đối đầy đủ rồi. Đấy.
Thế nhưng mà thực tế thì dư luận thì vẫn nói là cái xử phạt nhẹ.
Nhưng cái xử phạt nhẹ đây là do là cái người xử phạt họ xử phạt nhẹ.
Chứ không phải là do là thiếu khuôn khổ pháp lý, thiếu chế tài.
Nó vấn đề đấy.
Vâng ạ, vậy thì từ cái câu chuyện này thì.
Theo ông, chúng ta cần phải nhìn.
Thẳng thẳng vào vấn đề có những cái hạn chế gì.
Và làm như thế nào để chúng ta có thể xây dựng được một thị trường chứng khoán chuyên nghiệp?
Minh bạch và bền vững.
Trong đó thì có vai trò rất quan trọng của cơ quan quản lý nhà nước.
Bây giờ khi mà thị trường chứng khoán Việt Nam phát triển.
Cũng như các nước.
Thì những cái tội phạm về chứng khoán nó ngày càng phát triển.
Đấy, và nó càng tinh vi. Đấy.
Thế thì cái để cái thị trường chứng khoán của Việt Nam mà.
Mà hội nhập được ấy.
Thì mình cần về cái khâu tổ chức của Ủy ban chứng khoán mình phải kiện toàn lại.
Cái Ủy ban Chứng khoán Nhà nước hiện nay thì hoạt động là.
Thực chất là theo cái mô hình là cục chứng khoán.
Chứ không phải là ủy ban như các nước.
Đấy, nếu như thông lệ các nước thì.
Thì Ủy ban chứng khoán nó là một cái bộ máy là lãnh đạo tập thể.
Nó gồm có các ủy viên thường trực.
Chẳng hạn như là từ Bộ Tài chính.
Từ ngân hàng nhà nước.
Rồi là từ Bộ Tư pháp.
Thế nhưng mà tại sao ở các nước người ta đưa ra là cái đại diện của Bộ Tư pháp?
Bởi vì là mô hình ở các nước thì người ta thường thường là Bộ Tư pháp.
Người ta quản lý cái cục điều tra đặc biệt.
Hay là cục điều tra liên bang.
Hay là như ở mình thì gọi là Tổng cục An ninh.
Đấy thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Chính phủ rồi Bộ Tài chính cũng phải nhanh chóng kiện toàn lại cái Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tức là có các cái ủy viên thường trực hoặc là ủy viên kiêm nhiệm.
Trong đó có cái đại diện của Bộ Công an.
Đấy, chẳng hạn như là có một thứ trưởng Bộ Công an.
Trong cái vai trò là ủy viên của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đấy thì nếu mà có được một cái nhân sự như thế.
Thì cái sự phối hợp giữa Bộ Tài chính hay giữa Ủy ban Chứng khoán.
Với các lực lượng điều tra của Bộ Công an thì nó sẽ chặt chẽ hơn.
Đấy, thì như vậy là cái việc thực thi pháp luật về chứng khoán nó sẽ nghiêm minh hơn.
Vâng ạ, như ông vừa mới phân tích thì thị trường chứng khoán, hoạt động chứng khoán của Việt Nam.
Những năm gần đây đã sôi động hơn, phát triển rất là nhanh chóng rồi.
Chính vì vậy có một yếu tố chúng ta không thể không nhắc đến.
Đó chính là việc đảm bảo quyền lợi cũng như là duy trì niềm tin của các nhà đầu tư.
Ông có thể chia sẻ như thế nào về vấn đề này?
Tức là cái vấn đề là pháp luật về chứng khoán thì phải chặt chẽ hơn.
Thế nhưng mà cái việc chặt chẽ hơn thì cũng chưa đủ.
Mà nó phải.
Vấn đề là thực thi pháp luật nó phải nghiêm minh.
Và như Tổng Bí thư nói là phải nhốt cái quyền lực trong lồng.
Thì cái cụ thể ra thì phải như thế nào?
Tức là cái lãnh đạo ủy ban bây giờ là phải theo cơ chế tập thể.
Tức là không phải theo cơ chế là cục chứng khoán, tức là một thủ trưởng mà nó phải là.
Nó thực chất đã gọi là ủy ban thì nó phải là tập thể.
Thì trong đó có các cái ủy viên thường trực hoặc là kiêm nhiệm ở phía là Bộ Công an.
Rồi là Bộ Tài chính, rồi là Ngân hàng Nhà nước.
Thế thì hàng ngày hoặc là hàng tháng người ta có thể thường xuyên người ta trao đổi công việc và phối hợp với nhau.
Thì cái việc mà Bộ Công an mà tham gia vào cái thanh tra các cái vi phạm về chứng khoán ấy, thì là nó là rất phổ biến ở trên thế giới.
Thế nhưng mà ở ta thì nó còn đang là rất ít.
Có thể là do cái vấn đề về cái quy chế hoạt động nó chưa rõ.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Trong thời gian tới thì Bộ Tài chính nhanh chóng kiện toàn lại cái cơ chế, cái mô hình hoạt động của Ủy ban chứng khoán.
Thì nó sẽ tốt hơn cho thị trường.
Và chúng ta hy vọng rằng với những cái chế tài, với những cái cơ chế sẽ được kiện toàn, đã được đưa ra và sẽ được kiện toàn.
Thì chúng ta sẽ nhanh chóng xây dựng được một cái thị trường chứng khoán chuyên nghiệp, minh bạch và bền vững, đúng không ạ?
một lần nữa thì cảm ơn ông nguyễn hoàng hải đã đến với chương trình
Nguyễn Hoàng Hải đã đến với chương trình ngày hôm nay và có những phân tích hết sức cụ thể vừa rồi.